Với chồng thăng hoa. Bao lâu rồi bạn không cảm thấy thỏa mãn, hòa hợp với chồng? Với những cuộc hôn nhân đã 10, 20 năm thì tình dục luôn nằm cuối danh sách những việc được ưu tiên.
Nhiều cặp đôi bị cuốn vào vòng xoáy con cái, sự nghiệp và các mối quan hệ xã hội.
Mà bỏ bê chuyện phòng the, bỏ đói vợ hoặc chồng của mình, nói gì tới hòa hợp.
Bạn đã bao giờ đặt ra câu hỏi, lần cuối hai vợ chồng quan hệ là khi nào?
Bao lâu rồi bạn không cảm thấy thỏa mãn, hòa hợp khi quan hệ với chồng?
Trong khi tình dục là một trong những yếu tố rất quan trọng cho cuộc hôn nhân.
Nếu mỗi tối hai bạn chỉ nằm trên giường và bấm điện thoại hay trả bài cho có lệ.
Thì hãy thuộc lòng 8 bí mật sau để vợ chồng hòa hợp ở chốn phòng the, để giữ lửa cho cuộc hôn nhân của mình.
Thứ nhất, hãy dành thời gian tìm hiểu để hòa hợp, giữ nhiệt.
Hai vợ chồng đã bên nhau bao lâu thì vẫn là hai cá thể độc lập, có giới tính, cá tính và cấu tạo cơ thể hoàn toàn khác nhau.
Vì thế, cả hai cần dành thời gian tìm hiểu về chuyện ấy mới có thể đạt được khoái cảm.
Giữ nhiệt trốn mong the.
Thứ hai, tìm hiểu các bí quyết hòa hợp trên mạng.
Trước kia, đa số phụ nữ quan niệm rằng đọc những bài báo, theo dõi những chia sẻ chuyện giường chiếu.
Bị coi là điều gì đó kinh khủng và trái với đạo đức.
Nhưng với phụ nữ hiện đại có quyền chọn lọc thông tin và từ chối tiếp thu những kiến thức không phù hợp.
Có học có hơn, phần lớn phụ nữ sau khi được định hướng và tư vấn về chuyện phòng the.
Đã chia sẻ rằng họ có đời sống tình dục viên mãn hơn.
Vì thế, phụ nữ đừng ngại mở điện thoại hay máy tính lên và lắng nghe chia sẻ, học hỏi từ những người đi trước.
Thứ ba, hãy thay đổi không gian.
Xưa kia, chuyện phòng the là của hai vợ chồng trong phòng riêng.
Để đề cao yếu tố riêng tư thì ngày nay cần phải thay đổi tư duy đó.
Trong nhà bạn tất cả mọi nơi đều có thể biến thành giường.
Khá kỳ quặc với một số người, nhưng đàn ông thích sự mới mẻ và phiêu lưu, nhất là chuyện ấy.
Nếu bạn chủ động gợi ý những điểm sex.
Ngoài giường ngủ, chắc chắn anh ấy sẽ rất bất ngờ và cực kỳ ấn tượng.
Thứ năm, sử dụng nhà tắm như một bí mật giúp hòa hợp chuyện ấy.
Hãy thử tấn công khi anh ấy đang tắm.
Trong không gian vừa chật chội vừa ướt át sẽ khơi dậy cảm hứng ân ái của chàng.
Táo bạo hơn, hai vợ chồng hãy thử âu yếm nhau ở nơi công cộng.
Như rạp chiếu phim, trong thang máy.
Điều này có chút lo âu, vụng trộm.
Mạo hiểm cũng là yếu tố tạo nên cực khoái trong chuyện yêu.
Nhưng hãy đảm bảo địa điểm này kín đáo, ít ánh sáng và ít người qua lại.
Bởi bạn không muốn bị nhìn trộm hay ai đó nhìn thấy, đúng không?
Thứ sáu, luôn gợi cảm trong cuộc yêu.
Phòng ngủ là nơi riêng tư của hai người.
Nên không ngần ngại gì mà phải che giấu cơ thể.
Hãy để ánh đèn vàng mờ ảo và chiếc váy ngủ ren quyến rũ.
Khơi dậy sự phấn khích và bản năng chiếm hữu của chàng.
Khi đó dù chàng có bận rộn hay mệt mỏi mấy cũng không thoát khỏi vòng tay của bạn.
Nếu muốn mới mẻ hơn, hãy thử chơi một trò chơi hóa thân.
Tạo bất ngờ cho chàng bằng cách vào vai nữ sinh ngây thơ mới lớn, e ấp.
Khiến chàng tan chảy trước sự ngọt ngào này.
Hình tượng y tá, thư ký cũng là những lựa chọn hóa thân giúp cuộc yêu thăng hoa hơn.
Thứ bảy, thường xuyên chia sẻ.
Để giữ quan hệ vợ chồng hài hòa và hoàn hảo hơn trong chuyện ấy.
Hai vợ chồng cần dành thời gian chia sẻ với nhau.
Việc đối phương thường xuyên lăn ra ngủ và bỏ mặc bạn tình.
Không xa lạ với một số chị em.
Nhưng trách chàng thì cũng phải nhận lỗi sai từ phía mình.
Sau khi anh ấy lâm trận mệt mỏi, thay vì mỗi người một góc.
Thì chị em mình nên chiều chồng một chút.
Hãy thực hiện một vài động tác massage và thủ thỉ tâm sự.
Xem anh ấy có hài lòng không.
Hay hỏi anh ấy có mong muốn điều gì ở lần quan hệ tiếp theo.
Chắc chắn không người chồng nào từ chối mở lời khi được quan tâm và chiều chuộng như thế, đúng không?
Thứ tám, lên lịch cho cuộc yêu thêm hoàn hảo.
Trước cuộc sống bận rộn như thế.
Lên kế hoạch cho cuộc yêu cũng là phương án khả thi.
Bởi lẽ yêu trong lúc cả hai mệt mỏi.
Cả về thể xác lẫn tinh thần là một sự tra tấn không hề nhẹ.
Thay vào đó, dành ra một buổi hẹn hò.
Gửi con ở nhà ông bà, đặt chỗ ở một nhà hàng yêu thích của cả hai.
Sau đó đêm về với chút men của ly rượu vang đỏ.
Và sự chuẩn bị kỹ càng sẽ khiến cho cuộc yêu của hai bạn trọn vẹn hơn.
Thứ chín, chủ động là bí mật để vợ.

Những quan điểm lỗi thời về vai trò giới tính trong cuộc yêu.
Đã ảnh hưởng không ít tới chất lượng đời sống của vợ chồng.
Họ còn cho rằng mình đang làm tình với một khúc gỗ.
Thể hiện sự quan tâm, nhiệt huyết đến anh ấy.
Bằng cách chủ động đề nghị yêu, thay đổi những tư thế mới.
Nhiều khi hãy tạo cho anh ấy cảm giác bị chinh phục.
Bằng cách tấn công anh ấy bất ngờ.
Chắc chắn chồng bạn sẽ lao vào bạn ngay vì sự kích thích mạnh mẽ này.
Thứ chín, sự mới mẻ giúp vợ chồng hòa hợp trốn phòng the.
Những cử chỉ thân mật, ân ái lặp đi lặp lại nhiều năm.
Là yếu tố giết chết những cảm xúc tình dục của hai vợ chồng.
Hãy sáng tạo, tìm kiếm những tư thế mới.
Để đổi gió, chơi trò kích thích và hứa hẹn phần thưởng cho những người thắng cuộc.
Chắc chắn chồng bạn sẽ bỏ chơi game mà hứng thú với trò chơi trên giường.
Do bạn sáng tạo ra.
Việc dùng công cụ hỗ trợ như chiếc ghế tình yêu.
Đồ chơi tình dục chắc chắn sẽ khiến chàng bất ngờ.
Thứ 10, chăm sóc cơ thể nhiều hơn.
Theo quy luật tự nhiên, qua tuổi 30.
Cơ thể sẽ dần lão hóa.
Lượng collagen và estrogen trong cơ thể đã giảm dần.
Chị em nên ưu tiên bổ sung các loại thực phẩm chức năng.
Bổ sung chất từ bên trong.
Hỗ trợ quá trình làm đẹp để tốt dáng đẹp da.
Ngoài những bí mật cần thuộc Nam Long trên để hòa hợp giữa chồng.
Còn cần làm đẹp từ bên ngoài.
Tỉa tót và trau chuốt cho vùng nhạy cảm.
Chút hương nước hoa vùng kín sẽ làm cho cuộc yêu thêm phấn khích hơn.
Một chế độ tập luyện thể dục thể thao như yoga, gym.
Cũng nên được ưu tiên.
Khi có một cơ thể săn chắc tươi đẹp.
Thì bạn sẽ thoải mái, tự tin hơn để làm chủ cuộc yêu.